Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2020-2021 đã chính thức bắt đầu.
Mặc dù cũng chỉ là kỳ thi chuyển từ cấp trung học cơ sở lên cấp trung học phổ thông, là một trong số các kỳ thi suốt chặng đường học tập mà các em học sinh phải tham dự.
Thế nhưng thực tế nhiều năm qua, kỳ thi vào lớp 10 đã được nhìn nhận như một bước ngoặt quan trọng đối với mỗi em học sinh.
Và liệu điều này có đúng với bản chất của một kỳ thi chuyển cấp ở bậc phổ thông hay không?
Để trả lời câu hỏi này, mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của chúng tôi. Bản chất là kỳ thi chuyển cấp để các em học sinh lớp 9 tiếp tục học lên lớp 10 trường công lập, dân lập hay vừa học vừa làm. Thế nhưng trên thực tế, học sinh và phụ huynh đã nghĩ về kỳ thi như thế nào? Nó giống như kiểu bước tiến mới, kiểu giúp em kiểu trải nghiệm được nhiều hơn ạ. Với cả cái này cũng là kỳ vọng của ba mẹ em muốn em đỗ cấp 3. Vào lớp 10 thì nó là sang một trang mới, tức là nó bước vào một cánh cửa mà các con có một cái sự trưởng thành hơn, một môi trường học tập là cao hơn và cái độ nhận thức lớn hơn. Giống như một bước ngoặt, một ngã rẽ.
Cấp 3 cũng sẽ nhanh chóng qua đi và chỉ góp thêm một đoạn nhỏ trên bước đường trưởng thành của mỗi người.
Nếu cha mẹ bình thường hóa việc con đậu hay rớt trong kỳ thi tuyển vào cấp 3 công lập thì sẽ không tạo nên áp lực lên các em đến thế.
Mỗi một cái đứa trẻ khi mà nó học nó sẽ có những cái đặc điểm riêng, nó sẽ không thể.
Chúng ta không thể kỳ vọng là tất cả các em ấy thi thì là cái kết quả mấy cái môn thi là các em đều như nhau.
Và qua cái việc là kết quả những môn thi đấy thì đánh giá được là em này giỏi hơn em kia được.
Cái việc giỏi hay không và thành công hay không nó phụ thuộc vào cái năng lực của các em, những tiềm năng của các em.
Nhưng mà phù hợp với cả cái công việc tương lai mà các em ấy lựa chọn cơ.
Thì lúc này chúng ta sẽ không còn là học để thi hoặc là học vì thành tích nữa.
Bất cứ kỳ thi nào cũng sẽ có người đỗ, người trượt.
Bởi vậy nên không có một đứa trẻ nào cần phải gánh toàn bộ áp lực phải đỗ như kỳ vọng.
Các em có quyền trượt.
Quyền này không cần chờ quy định bằng luật mà bằng chính trái tim, tình yêu, sự chấp nhận đứa trẻ.
Và tư duy cởi mở của người làm cha mẹ, thầy cô giáo, để từ đó giải tỏa những áp lực không đáng có.
Để các em giữ sức cho những mục tiêu và ước mơ lớn hơn của cuộc đời mình.